Thể Omicron. Bác sĩ cho hay nếu độc lực của Omicron tương đương với Delta thì số ca nặng chắc chắn sẽ còn tăng lên rất cao. Dự báo trong thời gian tiếp theo, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thủ đô sẽ tiếp tục tăng do khả năng lây nhiễm cao của biến chủng Omicron.
Thành phố đã chủ động kiểm soát được dịch bệnh ở ngưỡng an toàn.
Song ngành y tế tiếp tục giải trình tự gen để có các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình chung.